Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 tại Bangkok, Thái Lan.
Ngày 1 tháng 8, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã gặp Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Tại cuộc gặp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ láng giềng với Trung Quốc về các vấn đề trên biển hiện nay.
Phó Thủ tướng khẳng định lập trường nguyên tắc của Việt Nam, nêu rõ hiện nay.
Hai bên cần nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định, kiểm soát tốt bất đồng.
Không có hành động làm phức tạp thêm tình hình thông qua các biện pháp hòa bình.
Giải quyết thỏa đáng tranh chấp tại Biển Đông trên cơ sở tuân thủ nguyên tắc luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị khẳng định Đảng, Chính phủ Trung Quốc.
Trân trọng quan hệ với Việt Nam, nỗ lực giữ gìn quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Nhất trí cùng trao đổi ý kiến, giải quyết thỏa đáng những vấn đề phát sinh trong quan hệ.